Cục Thuế Hà Nội vừa công khai danh sách 260 đơn vị nợ thuế với số tiền hơn 273 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm ngày 30 tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Trong danh sách công khai lần đầu, có 226 doanh nghiệp nợ 133,2 tỷ đồng thuế phí tiền chậm nộp.
Đứng đầu nhóm nợ thuế này là công ty Manhart International PTE Ltd.
Với số nợ hơn 14,7 tỷ đồng.
Theo Cục Thuế Hà Nội, từ đầu tháng 10 đến giữa tháng 11.
Công ty mới chỉ nộp hơn 12 triệu đồng tiền nợ vào ngân sách nhà nước.
Đứng thứ hai trong danh sách nợ công khai lần đầu là chi nhánh Inco Hà Nội.
Công ty cổ phần lắp máy với số nợ 7,5 tỷ đồng.
Trong đợt này, Cục Thuế Hà Nội cũng thực hiện công khai lại tên tuổi.
Của những doanh nghiệp chây ì nợ thuế từ năm 2015 đến nay.